Thưa quý vị, mở đầu sẽ là thông tin về vùng áp thấp nhiệt đới gần đất liền của nước ta.
Hồi 10 giờ ngày hôm nay, áp thấp nhiệt đới cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 100 km về phía đông đông bắc.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển vào vùng biển của Bắc Vịnh Bắc Bộ.
Cách Móng Cái của Quảng Ninh khoảng 70 km.
Vùng nguy hiểm trên biển trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Phía Bắc vĩ tuyến 20 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 107,5 độ đến 110,0 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao.
Chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy.
Sau đó thì áp thấp nhiệt đới đổi hướng di chuyển và suy yếu thành một vùng áp thấp.
Chuyển sang thời tiết trên đất liền.
Các tỉnh thành miền Bắc sẽ tiếp tục có mưa, mưa vừa.
Vùng núi có nơi xuất hiện mưa to đến rất to trong ngày 23 và ngày 24.
Sao đến ngày 25 thì cường độ mưa sẽ có xu hướng là suy giảm dần.
Do mưa đã kéo dài nhiều ngày nên cần chú ý đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét và xa lở đất.
Đặc biệt là tại các tỉnh thuộc khu vực vùng núi.
Nên nhiệt độ ở Đông Bắc Bộ trong những ngày tới sẽ không quá mức 33 độ.
Vùng núi có nơi còn thấp hơn.
Phía Tây Bắc Bộ thì cũng có mưa, mưa vừa.
Vùng núi có nơi sẽ xuất hiện mưa to đến rất to trong 3 ngày tới.
Quý vị cũng cần đề phòng lũ quét và xa lở đất, đặc biệt là tại các tỉnh vùng núi.
Do mưa nhiều nên nhiệt độ trên khu vực này không cao khi sẽ không vượt quá mức là 33 độ.
Các tỉnh thành từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế thì cũng xảy ra mưa trên diện rộng.
Cường độ mưa mạnh sẽ gia tăng trong 3 ngày tới.
Với lượng mưa phổ biến ở mức là từ 50 đến 150 mm trên một đợt.
Riêng Thanh Hóa và Nghệ An có nơi là trên 200 mm trên một đợt.
Đồng thời nền nhiệt độ ở khu vực này sẽ giảm khoảng từ 2 cho đến 3 độ.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày ở ngưỡng là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Trong khi đó từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận vẫn phổ biến là ít mưa.
Với mức nhiệt là từ

Cục bộ có nơi là trên mức 35 độ.
Tây Nguyên vẫn tiếp tục chịu sự chi phối của gió mùa Tây Nam.
Có cường độ trung bình đến mạnh.
Nên duy trì mưa rông xảy ra trên diện rộng.
Đặc biệt là vào khoảng thời gian chiều tối.
Dễ kèm theo tố lốc, xét và gió giật khá nguy hiểm.
Nên nhiệt độ cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên không vượt quá mức là 31 độ.
Nam Bộ cũng có mưa rông trên diện rộng trong 3 ngày tới.
Đề phòng có tố lốc và gió giật.
Và khoảng thời gian chiều tối.
Nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới.
Ở mức là từ 29 đến 32 độ.
Và tăng nhẹ trong ngày 25.